Thưa quý vị, thanh niên là một bộ phận quan trọng của dân tộc, rường cột của quốc gia.
Chính vì vậy, Đảng và Nhà nước ta luôn dành cho thanh niên sự quan tâm đặc biệt.
Điều đó được thể hiện sâu sắc trong các nghị quyết chỉ thị của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Để góp phần thúc đẩy mạnh mẽ chủ trương chính sách pháp luật về thanh niên vào cuộc sống.
Có tác động sâu sắc, tích cực, hiệu quả và thúc đẩy sự phát triển của thanh niên.
Nhất là trong bối cảnh thực hiện chuyển đổi số, xây dựng chính phủ số, xã hội số, công dân số.
Mới đây, tại hội nghị đối thoại với thanh niên, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh.
Thanh niên luôn giữ vai trò, vị trí quan trọng trong sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Đảng, Nhà nước luôn gửi gắm tin tưởng và hy vọng vào thanh niên.
Luôn quan tâm, có trách nhiệm và tìm những giải pháp hiệu quả nhất.
Khuyến khích sự cống hiến không mệt mỏi của thanh niên.
Theo đó, Thủ tướng đã đề nghị thanh niên Việt Nam thực hiện 5 việc tiên phong.
Trong đó có tiên phong trong lao động sản xuất kinh doanh, đổi mới sáng tạo trong thời đại công nghiệp 4.
Thủ tướng cho rằng chuyển đổi số đã len lỏi vào mọi góc cạnh của cuộc sống.
Tạo ra nhiều cơ hội và thuận lợi nhưng cũng tạo ra nhiều thách thức.
Do đó phải có chính sách đào tạo nhân lực thích ứng với các xu thế mới như chuyển đổi số.
Chuyển đổi xanh, kinh tế tuần hoàn.
Thủ tướng khẳng định việc định hướng nghề nghiệp phải thích ứng với xu thế, hoàn cảnh là rất quan trọng.
Cùng với việc đào tạo thì việc tự mày mò, nghiên cứu, đổi mới sáng tạo là rất quan trọng.
Đây cũng là điều nằm trong nhiệt huyết của thanh niên.
Vâng, thưa quý vị khán giả, bắt nhịp nhanh chóng với cuộc cách mạng khoa học lần thứ tư.
Với trọng tâm là thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Tuổi trẻ công an nhân dân hiện nay đang thể hiện rõ vai trò tiên phong, xung kích trong công cuộc chuyển đổi số.
Năm nay, hưởng ứng hoạt động tháng thanh niên, Ban Thanh niên Công an Nhân dân đã phát động phong trào thi đua với chủ đề.
Tuổi trẻ công an nhân dân tiên phong trong chuyển đổi số, phục vụ công tác công an.
Thể hiện rõ khát vọng đổi mới sáng tạo của tuổi trẻ công an nhân dân.
Và ngay sau đây, tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay sẽ có cuộc trao đổi ngắn cùng Thiếu tá Trần Trọng Nguyên.
Phó trưởng Ban Thanh niên Công an Nhân dân về những định hướng chương trình hành động của tuổi trẻ Công an Nhân dân.
Để kịp thời đáp ứng yêu cầu của kỷ nguyên 4.0.
Nào để góp sức cùng toàn lực lượng trong việc thực hiện nhiệm vụ chính trị quan trọng này ạ? Với cái tâm, với cái trách nhiệm, với cái tính tiền phong xung kích của lực lượng thanh niên công an nhân dân, một cái vai trò và cái nhiệm vụ chính trị quan trọng đó là làm sao đẩy mạnh, đẩy nhanh cái tiến độ triển khai cái đề án 06.
Khai thác và sử dụng cũng như là triển khai các ứng dụng về dữ liệu dân cư quốc gia.
Vậy thì thanh niên công an làm gì ở trong câu chuyện này?
Thì chúng tôi mong muốn rằng là có một cái lộ trình rõ ràng đối với từng phong trào, với từng tổ chức đoàn.
Để làm sao tuyên truyền mạnh hơn, hiểu rõ hơn và đồng hành với nhân dân.
Làm sao để nhân dân hiểu rõ hơn về cái ý nghĩa, về cái giá trị.
Về cái tính thực tiễn, đồng thời là tuyên truyền cho người dân hiểu cái giá trị.
Của cái việc cài đặt các cái ứng dụng khai thác cái dữ liệu dân cư quốc gia.
Và thứ hai nữa là Ban Thanh niên Công an Nhân dân triển khai đồng thời với lại các cấp bộ đoàn.
Là để triển khai làm sao để đẩy nhanh cái tiến độ cấp cái căn cước công dân.
Và cái tiến độ cài đặt cái ứng dụng này và xác thực định danh điện tử.
Tại Đại hội Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Bộ Công an vừa qua.
Thì đã đặt ra một mục tiêu trong nhiệm kỳ này thì sẽ hỗ trợ thực hiện hóa.
Ít nhất là 300 ý tưởng sáng kiến và trong đó thì số ý tưởng sáng kiến.
Phục vụ chuyển đổi số là đạt 20% trở lên ạ. Và phấn đấu trên 90% đoàn viên thanh niên.
Tiếp cận sử dụng thành thạo các dịch vụ công cũng như là các tài khoản thanh toán điện tử ạ.
Vậy thì để hiện thực hóa mục tiêu này thì Ban Thanh niên Công an Nhân dân.
Đã có những cái chương trình kế hoạch thực hiện như thế nào ạ?
Để mà cụ thể hóa thì ngay trong cái năm công tác 2023 với ý nghĩa là.
Năm đầu tiên của đại hội, của nhiệm kỳ thì Ban Thanh niên Công an Nhân dân.
Đã triển khai đồng loạt các cái phong trào, đồng thời với đó là các cái kế hoạch.
Cụ thể để các cấp bộ đoàn bám sát vào đó để có được cái sự định hướng.
Một cách cụ thể nhất, mà cụ thể ở đây là chúng tôi bám sát theo cái nhiệm vụ.
Chính trị của từng lực lượng đối với các đơn vị trực tiếp chiến đấu.
Khối an ninh, khối cảnh sát, khối tình báo thì chúng tôi có những cái định hướng.
Cụ thể liên quan đến cái phong trào tuổi trẻ sáng tạo.
Đối với lực lượng hậu cần.
Kỹ thuật xây dựng lực lượng thì chúng tôi cũng đã có những cái định hướng.
Rất là cụ thể liên quan đến cái chức năng nhiệm vụ của từng lực lượng này.
Và ngay trong cái nội dung đối thoại vừa vừa qua của đồng chí Bí thư Đảng ủy.
Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an. Tại cái nội dung trao đổi.
Và cũng là gửi gắm niềm tin của Đảng ủy Công an Trung ương với tuổi trẻ.
Thì ở đó, thay mặt cho Đảng ủy Công an Trung ương, đồng chí Bộ trưởng.
Cũng đã giao nhiệm vụ cho thanh niên Công an Nhân dân ở trên lĩnh vực nào.
Cũng phải lấy cái tiêu chí, lấy cái hơi thở của chuyển đổi số lan tỏa.
Để chúng ta làm sao chúng ta chiếm lĩnh, làm sao chúng ta đi đầu.
Và chúng ta ứng dụng tốt nhất những thành tựu này vào công tác công an và phục vụ nhân dân.
Vâng ạ, như đồng chí vừa chia sẻ thì rõ ràng là để có thể đạt được những cái kết quả.
Cũng như là phát huy được cái vai trò tiên phong xung kích của tuổi trẻ Công an Nhân dân.
Thì không thể thiếu đi sự lãnh đạo chỉ đạo, sự quan tâm hỗ trợ và tạo điều kiện.
Của các cấp ủy Đảng trong Công an Nhân dân ạ. Vậy thì đồng chí có thể chia sẻ thêm về nội dung này. Chúng tôi cảm thấy thực sự là ấm lòng, rất là vui, phấn khởi. Có thể nói rằng tất cả những cái chương trình, những kế hoạch và những cái chủ trương lớn Đoàn Thanh niên Công an Nhân dân ở các cấp bộ đoàn.

Để xây dựng một cái thế hệ thanh niên công an nhân dân ngày càng chính quy.
Ngày càng trong sạch vững mạnh, đáp ứng tình hình mới.
Và trong đó là câu chuyện về chuyển đổi số.
Và chúng tôi tin tưởng trong thời gian tới đây, bất kỳ những cái lĩnh vực.
Bất kỳ những cái thành tích nào của công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Cũng luôn được dẫn dắt, cũng luôn được theo dõi sát sao và tạo điều kiện.
Của Đảng ủy Công an Trung ương và các cấp ủy Đảng để luôn tin tưởng.
Giao cho chúng tôi những cái nhiệm vụ và khen thưởng.
Những cái động lực cho đoàn viên thanh niên.
dạ vâng một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của thầm chí